Thưa quý vị, tại Bình Định ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người, tuyên phạt bị cáo Bùi Văn Anh, sinh năm 1996, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 12 năm tù giam. Trước đó vào ngày 9 tháng 6 năm 2019, trong lúc hát karaoke tại xã Nhơn An, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình
Do bực tức vì bị Lê Đức Toàn trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định bịa chuyện mình tán tỉnh bạn gái của Toàn.
Nên Bùi Văn Anh đã dùng cây đao chém mạnh trúng vào đầu Toàn, khiến nạn nhân gục tại chỗ, thương tật 38.
Lúc đó Trương Văn Hậu ngồi cạnh đã lao vào can ngăn thì bị Bùi Văn Anh tiếp tục cầm dao chém.
Đâm Hậu nhiều nhát trúng vào bụng và gây thương tật tỷ lệ 42.
Nhờ được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên hai nạn nhân là Toàn và Hậu đã may mắn thoát chết.
Do có mâu thuẫn từ trước, khi gặp nhau, hai nhóm thanh niên đã xảy ra hỗn chiến, hậu quả khiến một người tử vong.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi và Công an huyện Minh Long đã làm rõ nhóm thanh niên gây ra vụ việc trên.
Trước đó vào tối ngày 21 tháng 11, một nhóm thanh niên ở xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà qua thôn Cà Sen, xã Long Môn, huyện Minh Long chơi.
Do mâu thuẫn từ trước nên nhóm thanh niên ở Sơn Ba gây gổ đánh nhau với nhóm thanh niên ở thôn Cà Sen.
Nghe tin người quen bị nhóm ở Sơn Ba chặn đánh, Đinh Văn Hằng trú tại thôn Cà Sen đến giải vây.
Tuy nhiên một lúc sau đã bị nhóm thanh niên Sơn Ba dùng hung khí đánh.
Sau đó, Hằng đã dùng dao đâm thanh niên tên là Đinh Văn Thắng tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Đinh Văn Hằng bị công an tạm giữ ngay sau đó.
Một đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn biệt thự trên địa bàn xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên.
Vừa bị lực lượng công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm 6 nam và 5 nữ đang trong tình trạng phê ma túy.
Vật chứng thu giữ là một số tinh thể dạng đá và các tăng vật có liên quan.
Sau khi lập hồ sơ ban đầu, các đối tượng được đưa về trụ sở công an để test nhanh với chất ma túy.
Kết quả 11 đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Các đối tượng này chủ yếu đến từ huyện Bình Xuyên, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và tỉnh Yên Bái, thành phố Hà Nội, có độ tuổi từ 19 đến 26 tuổi.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Liên quan tới vụ xe container kéo sập dầm cầu bộ hành tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Trần Quang Lâm, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Sở đã có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân tp Hcm và sau khi có kết quả điều tra chính thức.
Của Công an quận Thủ Đức sẽ tiến hành xử lý nghiêm các sai phạm.
Đối với phương tiện va chạm làm.
Sập cầu, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã kiểm tra hệ thống đăng kiểm.
Cho thấy chiều cao của sàn rơ móc xe đầu kéo 1,53 m.
Theo ông Trần Quang Lâm, thông tin ghi trên thùng xe container là 45G1.
Thì theo thông số quốc tế, đây là loại thùng 45 feet có chiều cao 2,89 m.
Với thông số đó, chiếc xe va chạm với dầm cầu vượt có chiều cao khoảng 4,42 mét.
Công an quận Thủ Đức đang làm rõ nguyên nhân chính thức.
Trước đó vào khoảng hơn 4 giờ ngày 13 tháng 11, xe container lưu thông trên đường.
Song hành quốc lộ 1 hướng Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh đã va vào dầm bê tông.
Của công trình cầu vượt bộ hành hầm chui, hầm hở quốc lộ 1.
Một dầm bê tông dài khoảng 20 mét đã đổ sập, rớt xuống.
Đè lên thùng container và hàng rào chắn của công trình.
Như đã nói ở phần trên, thời gian vừa qua liên tiếp xảy ra hai vụ việc.
Hàng loạt công nhân trong quá trình sản xuất thì có biểu hiện đau đầu, buồn nôn, ngất xỉu.
Nên được đưa đi cấp cứu tại tỉnh Vĩnh Phúc và Nam.
Điều đáng nói là những công ty này đều sản xuất mặt hàng giày da.
Liệu môi trường làm việc tại các cơ sở này có đảm bảo an toàn hay không?
Và làm thế nào để đảm bảo sức khỏe cho người lao động?
Phóng sự sau chúng tôi sẽ phân tích rõ hơn về vấn đề này.
Ngày 14 tháng 11, hàng loạt công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Lợi Tín.
Trong quá trình sản xuất thì có biểu hiện đau đầu, buồn nôn, ngất xỉu.
Nên được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Lập Thạch.
Liên tiếp trong các ngày sau đó, số công nhân có dấu hiệu bị ngộ.
Độc tiếp tục tăng lên.
Tính đến chiều ngày 18 tháng 11 đã có hơn 100 công nhân.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Lợi Tín phải nhập viện để điều trị.
Nhà máy vẫn không cho nghỉ.
Vẫn bắt đi làm, hôm nay vẫn bắt vào trong công ty vẫn làm bình thường.
Chứ không cho nghỉ.
Nó mùi nó bốc lên nó kinh khủng lắm ạ.
Đứa bầu bọn em đây là bị chóng mặt, ngất xỉu tại chỗ.
Trước đó vào tháng 10, hơn 160 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn.
Golden Victory Việt Nam.
Địa chỉ tại xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Phải nhập viện do có các triệu chứng buồn nôn, chóng mặt, đau đầu.
Nhiều trường hợp phải thở oxy và chuyển lên bệnh viện tuyến trên.
Thực trạng này đang đặt ra câu hỏi, phải chăng?
Môi trường làm việc của người lao động hiện nay đang chưa thực sự được chú trọng.
Hiện nay thì luật an toàn vệ sinh lao động.
Chúng tôi đã quy định rằng là tất cả các đơn vị, các khu vực sản xuất kinh doanh.
Đều phải đo đánh giá tác động môi trường hàng năm.
Trong cái nội dung.
Nội dung này thì lại có cái việc là.
Ở cơ quan môi trường họ lại cũng đo kiểm tra môi trường.
Dẫn đến cái việc là doanh nghiệp thường là lấy kết quả nọ.
Để bù vào kết quả kia.
Có nghĩa là ở bên cái môi trường ấy thì họ đo là.
Đo cái tác động của việc sản xuất kinh doanh đối với môi trường xung quanh.
Chứ còn chúng của ngành lao động thương binh xã hội ấy.
Là yêu cầu đo để đánh giá là cái tác động của môi trường.
Đối với người lao động, bản thân người lao động.
Thế mà cái nội dung này thì cũng quả thực là.
Cái chất lượng của việc đánh giá này đang còn rất thấp.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Các năm gần đây, bình quân mỗi năm có khoảng 9.000 người chết.
Và bị thương do tai nạn lao động.
Cũng theo báo cáo của Bộ Y tế cho thấy.
Số ngày nghỉ ốm của người lao động tăng qua hàng năm.
Qua khám sức khỏe định kỳ thì tỷ lệ người lao động.
Có sức khỏe loại 1, loại 2 giảm.
Trong khi đó, người lao động có sức khỏe loại 4, loại 5.
Tức là sức khỏe yếu và rất yếu tăng lên.
Do môi trường làm việc không đảm bảo.
Để mà bảo đảm an toàn.
Vệ sinh lao động tại nơi làm việc thì trước hết là từ người sử dụng lao động.
Cũng như người lao động là phải có cái ý thức.
Mà tuân thủ những quy định về an toàn vệ sinh lao động.
Cũng như là thực hiện đầy đủ những biện pháp.
Để bảo đảm an toàn vệ sinh lao động trong quá trình làm việc.
Mà cái trách nhiệm này là trước hết là của người sử dụng lao động.
Phải bảo đảm cái điều kiện cũng như môi trường.
Phải an toàn vệ sinh nữa.
Quay trở lại vụ việc mới đây nhất tại Vĩnh Phúc.
Khi hiện tượng công nhân đau đầu, chóng mặt, ngất xỉu mới xảy ra.
Công ty này vẫn tiếp tục sản xuất bình thường.
Đến khi có số lượng lớn người lao động phải nhập viện cấp cứu.
Và có yêu cầu của cơ quan chức năng.
Thì doanh nghiệp này mới dừng sản xuất.
Việc doanh nghiệp đặt năng suất, đặt kinh tế lên hàng đầu.
Là hết sức bình thường.
Tuy nhiên, sức khỏe người lao động cũng cần phải được chăm sóc.
Người lao động cần được làm việc tại một môi trường an toàn.
Bởi chính sức khỏe của người lao động.
Mới là tài sản quý giá của mỗi doanh nghiệp.
Liên quan tới vụ việc 6 thuyền viên Việt Nam.
Bị cho là gặp nạn trên một tàu đánh cá.
Gần với khu vực đảo Jeju của Hàn Quốc.
Đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Đã cử cán bộ tới thành phố Tongyeong.
Để gặp gỡ, động viên người thân của các thuyền viên.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng phía Hàn Quốc.
Trong cập nhật thông tin, triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết đã có 11 người thân của 6 thuyền viên.
Đăng ký từ Việt Nam sang Hàn Quốc để giải quyết vụ việc.
Toàn bộ người thân của thuyền viên được chính quyền sở tại.
Bố trí chỗ ăn ở, xe đưa đón đến trụ sở hội đồng thành phố.
Để cập nhật thông tin.
Đến thời điểm hiện tại đã trục vớt được một số đồ dùng.
Như là áo phao, ủng, tủ lạnh, bình ga.
Nhưng chưa xác định được có phải là của tàu bị cháy hay không.
Chiều ngày hôm qua, cảnh sát biển đã trục vớt được một phần đuôi tàu.
Và chuyển vào cảng đảo Jeju trong sáng nay.
Một thông tin khác, lực lượng biên phòng trạm Cửa Sót.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp.
Cứu nạn thành công 3 ngư dân gặp nạn trên biển.
Vào 6 giờ sáng ngày hôm nay, cách khu vực biển Cửa Sót một hải lý.
Thuyền đánh cá chưa có số hiệu do ông Hoàng Nhân.
Trú tại xã Thạch Trị, huyện Thạch Hà làm thuyền trưởng.
Cùng với hai thuyền viên trên tàu gồm Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Văn Thắng.
Đều ở xóm Tiến Đạt, xã Thạch Trị, huyện Thạch Hà.
Đang đánh bắt cá thì bất ngờ bị sóng biển đánh chìm.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng trạm biên phòng Cửa Sót.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Phối hợp với phương tiện ngư dân để ra ứng cứu.
Đến 8 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng cứu nạn đã đưa được 3 thuyền viên.
Và trục vớt được phương tiện bị chìm vào bờ an toàn.
Sáng nay, tại Hà Nội, Ban tổ chức lễ hội Festival Hoa Đà Lạt cho biết.
Lễ hội Hoa Đà Lạt 2019 sẽ có.
Nhiều chương trình đặc sắc mới lạ diễn ra từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 12.
Tại thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc và một số địa phương của tỉnh Lâm Đồng.
Ban tổ chức cho biết lễ hội Hoa Đà Lạt 2019 sẽ có 12 chương trình lớn.
Gồm lễ khai mạc và chương trình nghệ thuật bế mạc tổ chức tại quảng trường Lâm Viên.
Không gian hoa ở khu vực Hồ Xuân Hương, một số tuyến phố trung tâm.
Và năm làng hoa của thành phố Đà Lạt, thử nghiệm tuyến đường chiếu sáng nghệ thuật.
Lễ khai mạc tuần văn hóa và tơ lụa Bảo Lộc.
Dự kiến Festival Hoa Đà Lạt 2019 sẽ thu hút khoảng 300.000 lượt khách tham dự.
Trong 5 ngày diễn ra lễ hội.
Vì vậy, để giải quyết tình trạng quá tải, chấn chỉnh những hạn chế của các kỳ trước.
Thành phố Đà Lạt đã tích cực triển khai du lịch thông minh.
Điển hình, du khách có thể sử dụng điện thoại thông minh để tra cứu.
Cập nhật địa điểm ăn uống, vui chơi giải trí, nhà hàng khách sạn trên địa bàn thành phố.
Tại phố cổ Hội An, Quảng Nam.
Có đến 98 di tích loại đặc biệt và loại 1 được tu bổ không đúng với nguyên tắc.
Bị lỗi hoặc là bị biến dạng.
Theo số liệu khảo sát của Trung tâm Quản lý và Bảo tồn Di tích Văn hóa Hội An, Quảng Nam.
Đối với 100 di tích loại đặc biệt và loại 1 trong năm 2018 cho thấy.
Có 98 di tích được tu bổ không đúng với nguyên tắc, bị lỗi hoặc bị biến dạng.
Trong đó nhiều di tích trong quá trình tu bổ tự ý tháo bỏ các cấu kiện bộ phận bên trong.
Hoặc thay đổi tổng thể kiến trúc không gian nhà cổ như sân trời, giếng nước.
Sân vườn, bếp.
Không gian thờ tự.
Trong 100 di tích được khảo sát có 40 nhà cổ có hoặc có sân chơi bị biến dạng.
Được lắp đặt mái che di động bên trên hoặc dùng vật liệu tôn kính lấy sáng.
Che kín hoàn toàn sân trời.
Các sân vườn tự thay đổi thể diện ở việc xây dựng nới rộng không gian sinh hoạt.
Các công trình phụ, lắp dựng mái che, lắp đặt các ván sản nhựa, làm quầy bar phục vụ khách.
Đáng chú ý, 780 trên 784 di tích thuộc khu vực một phố cổ được chủ hộ tự kinh doanh buôn bán.
Hoặc là cho thuê kinh doanh buôn bán.
Chiều ngày hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo công bố quyết định phê duyệt.
danh mục sách giáo khoa lớp một năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, có 3 đơn vị đề nghị thẩm định.
Gồm Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, Nhà xuất bản Đại học Sư phạm.
Nhà xuất bản Đại học Sư phạm Tp Hcm.
Tổng số có 49 bản mẫu sách giáo khoa.
Đối với 9 môn học ở lớp 1, sau hai vòng thẩm định.
Có 38 trên 49 bản mẫu sách giáo khoa lớp 1 ở tất cả 9 môn học được đánh giá ở mức đạt.
Sau khi tiếp nhận các bản mẫu được đánh giá mức đạt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã rà soát kiểm tra cuối cùng về các nội dung liên quan.
Đến tính pháp lý đối với sách giáo khoa.
Kết quả cuối cùng có 32 sách giáo khoa của 8 môn học được phê duyệt trong lần này.
Theo đánh giá của Bộ, kết quả thẩm định của các hội đồng vừa qua cho thấy.
Nhiều bản mẫu sách giáo khoa được các tác giả xây dựng công phu.
Cẩn thận, tâm huyết trên cơ sở tuân thủ định hướng đổi mới.
Là chuyển mục tiêu giáo dục từ chú trọng truyền thụ kiến thức.
Sang giúp học sinh hình thành, phát triển toàn diện phẩm chất và năng lực.
Nhiều bản mẫu sách giáo khoa có quan điểm biên soạn riêng.
Cấu trúc sách mới, hiện đại, tiếp cận với cách biên soạn sách của các nước tiên tiến trên thế giới.
Nhưng vẫn đảm bảo phù hợp với điều kiện của nhà trường và học sinh tiểu học Việt Nam.
Đảm bảo tính mở, linh hoạt, tạo điều kiện cho giáo viên phát huy tính chủ động.
Sáng tạo theo định hướng và quy định của chương trình giáo dục phổ thông 2000.
Và vừa rồi là các tin tức cập nhật trong 24 giờ qua.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với nhịp sống 24 trên 7 của trường quay phía Nam.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Phương Thảo.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Khoảng 7 giờ sáng nay ngày 22 tháng 11, trên đường DT747, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho một người tử vong.
Thông tin ban đầu thời điểm trên, xe ben biển số 61C12006 lưu thông trên đường DT740.
Khi qua địa bàn phường Thái Hòa thì xảy ra va chạm với xe máy do một người đàn ông khoảng 40 tuổi điều khiển đang đi cùng chiều.
Tai nạn khiến người đàn ông ngã ra đường và tử vong tại chỗ.
Sau tai nạn, người dân ra đuổi theo.
Để báo tài xế dừng lại giải quyết. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng thị xã Tân Uyên làm rõ.
Ngày 22 tháng 11, Tòa án Nhân dân quận 8 thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự.
Đối với 11 bị cáo về tội tàng trữ và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Đây là lần thứ tư phiên xử sơ thẩm của vụ án này được diễn ra.
Trước đó, tòa đã ba lần trả hồ sơ và yêu cầu điều tra bổ sung một số vấn đề chưa được làm rõ.
Theo cáo trạng vụ án, vào rạng sáng ngày 5 tháng 10 năm 2017, Công an phường 5 quận 8 bất ngờ kiểm tra căn hộ trên đường Tạ Quang Bửu, phường 5 do Nguyễn Duy Linh sinh năm 1983 quê quán Hà Nội thuê, phát hiện thu giữ 7 gói ni lông chứa 10,3687 gam ma túy loại MDMA và ketamin.